Dịch bệnh, giãn cách xã hội, hạn chế ra ngoài khiến mọi người thường xuyên ở trong nhà.
Thậm chí nhiều ngày không ra ngoài. Điều này dẫn đến tình trạng thiếu vitamin D do không được tiếp xúc.
Với ánh mặt trời. Tiến sĩ bác sĩ Trần Quốc Cường, trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch cho biết.
Ánh nắng mặt trời là nguồn cung cấp chính vitamin D, do đó vì bất cứ lý do gì mà mọi người ít ra.
Đường tham gia giao thông, tập thể dục thể thao ngoài trời đều gia tăng nguy cơ thiếu vitamin D.
Và điều đó quan sát rất rõ ràng trong thời gian giãn cách xã hội, đặc biệt là trong thời gian kéo dài.
Như hiện nay, ngay cả trước khi có dịch bệnh, với lối sống của người dân nước ta hiện nay thì.
Nguy cơ thiếu vitamin D cũng cao khi mà mọi người đều làm việc trong văn phòng. Trẻ em đi học bán.
Trú từ rất nhỏ và đi học suốt cả ngày trong phòng học. Tỷ lệ thiếu vitamin D trung bình hiện nay.
Tại nước ta khoảng 20% ở người trưởng thành và 40% ở trẻ em. Thiếu hụt vitamin D được chẩn đoán qua.
Xét nghiệm nồng độ vitamin D trong máu. Ngoài yếu tố thiếu tiếp xúc ánh nắng mặt trời nêu trên.
Còn có một số đối tượng có nguy cơ cao thiếu vitamin D, bao gồm trẻ nhỏ và phụ nữ mang thai.
Hai đối tượng này có nguy cơ thiếu hụt là do gia tăng nhu cầu sử dụng. Trẻ nhỏ tăng nhu cầu để.
Tăng trưởng chiều cao, phụ nữ tăng nhu cầu để phát triển bào thai. Người cao tuổi, người bệnh béo.
Phì, người có bệnh gan, thận. Người cao tuổi tăng nguy cơ thiếu hụt vì da bị lão hóa nên khả năng.
Tổng hợp vitamin D của da giảm. Người béo phì giảm nồng độ vitamin D trong cơ thể do vitamin D bị.
Giữ trong mô mỡ. Người.
Có bệnh gan, thận cũng giảm tổng hợp vitamin D do sau khi tiếp xúc ánh nắng mặt trời, tiền chất.
Vitamin D còn phải qua gan, qua thận mới hoàn thành quá trình tổng hợp vitamin D.
Người sống ở những vùng mà hàm lượng tia cực tím giúp tổng hợp vitamin D yếu hoặc giảm tác dụng.
Chẳng hạn như nơi bị ô nhiễm môi trường, các tỉnh miền Bắc, đặc biệt là những tháng mùa đông.
Hậu quả của việc thiếu vitamin D là gì?
Thiếu vitamin D sẽ gia tăng nguy cơ còi xương ở trẻ em và nhuyễn xương ở người trưởng thành.
Cũng như loãng xương ở người cao tuổi.
Thiếu vitamin D cũng là nguyên nhân góp phần làm chậm tăng trưởng chiều cao ở trẻ em.
Góp phần làm giảm tầm vóc và chiều cao trung bình của dân số của một quốc gia.
Không chỉ vậy, vitamin D còn được chứng minh qua nhiều nghiên cứu khoa học trên thế giới.
Có góp phần một phần nhỏ trong phòng ngừa các bệnh mãn tính không lây khác như ngăn ngừa ung thư.
Ngăn ngừa bệnh tim mạch, tăng huyết áp, đột quỵ, lao phổi, béo phì, đái tháo đường.
Sa sút trí tuệ, các bệnh tự miễn khác. Nếu thiếu vitamin D thì hiệu quả này cũng giảm đi. Vitamin D người ta nói là vi chất.

D, mục đích là để tăng cường cái miễn dịch lên là như vậy. Cho nên là rất nhiều cái tác dụng. Vậy chúng ta phải ứng phó như thế nào với tình trạng này? Tiến sĩ bác sĩ Trần Quốc Cường cho biết. Vitamin D là vitamin duy nhất ít có trong nguồn thực phẩm tự nhiên, do đó để bổ sung vitamin D có các phương pháp như sau.
Tăng cường tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Muốn cơ thể hấp thu vitamin D tốt thì phải tiếp xúc ánh nắng mặt trời ở thời điểm ánh nắng tương đối.
Không có nhẹ, ví dụ như trong khoảng thời gian sau 9 giờ sáng.
Sử dụng thực phẩm có bổ sung vitamin D như là sữa, chế phẩm từ sữa và một số loại bánh được sản xuất đặc biệt.
Có bổ sung vitamin D, uống thuốc bổ sung vitamin D.
Hiện nay vitamin D có nhiều loại, loại kết hợp với canxi, loại riêng lẻ, dưới dạng uống nhỏ giọt, dạng viên, dạng xịt vào miệng dùng cho trẻ nhỏ.
Vitamin D là loại thuốc kê đơn, tức là cần sự chỉ định của bác sĩ, do đó người dân nên đi khám để được chỉ định dùng cho phù hợp.
Khi bổ sung vitamin D bằng thuốc cần chú ý điều gì?
Tiến sĩ bác sĩ Trần Quốc Cường nhấn mạnh.
Vitamin D là loại tan trong chất béo và có khả năng ngộ độc nếu dùng quá liều.
Do đó lưu ý trong việc uống vitamin D là phải uống trong hoặc sau bữa ăn.
Để vitamin D hấp thu tốt nhất nhờ chất béo trong bữa ăn.
Thứ hai, để tránh quá liều, khi uống thuốc mọi người lưu ý hàm lượng vitamin D trong thuốc.
Đặc biệt là trong trường hợp cùng lúc dùng nhiều loại thuốc khác nhau có chứa vitamin D.
Vitamin D là dưỡng chất dinh dưỡng thiết yếu mà chúng ta cần cho rất nhiều quá trình chuyển hóa quan trọng trong cơ thể.
Bao gồm xây dựng và duy trì xương chắc khỏe.
Lượng vitamin D thấp là mối quan tâm lớn đối với sức khỏe cộng đồng trên toàn cầu.
Trên thực tế, ước tính trên toàn thế giới.
Có khoảng 13% dân số có tình trạng thiếu hụt vitamin D.
Vitamin D là một loại vitamin tan trong chất béo.
Chủ yếu hỗ trợ hấp thụ canxi, thúc đẩy tăng trưởng và khoáng hóa xương của cơ thể.
Nó cũng liên quan đến các chức năng khác nhau của hệ thống miễn dịch, tiêu hóa, tuần hoàn và thần kinh của bạn.
Chúng ta cần bao nhiêu vitamin D mỗi ngày?
Chế độ vitamin D được khuyến nghị là 600 IU dành cho người từ 1 đến 70 tuổi và 800 IU dành cho người trên 70 tuổi.
Nếu bạn không nhận đủ ánh sáng mặt trời.
Lượng vitamin D khuyến nghị có thể sẽ đạt gần 1.000 IU mỗi ngày.
Trong một số trường hợp, bạn cần tham khảo ý kiến của bác sĩ để có được lượng vitamin D phù hợp.
Đặc biệt nếu bạn không nhận đủ vitamin D hoặc có nguy cơ mắc bệnh loãng xương.
Mặc dù độc tính của vitamin D là rất hiếm.
Nhưng tốt nhất là tránh dùng liều vitamin D dài hạn và vượt quá 4.000 IU mỗi ngày.
Mà không có sự giám sát từ chuyên gia chăm sóc sức khỏe.
Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta bị thừa vitamin D?
Cái Vitamin mà hòa tan trong dầu, dầu mỡ. Nó không giống vitamin hòa tan ở trong nước như là nhóm B, tức là trong nhóm B với C ta uống thừa thì nó hòa ra.
Nước tiểu các thứ là nó thải ra ngoài. Cho nên là ta đi tiểu thấy mùi Vitamin nồng nặc lên.
Nhưng mà cái A, cái D, cái K, cái thứ là thừa là nó không thải ra.
Nó sẽ tích lũy lại trong cơ thể.
Nó nằm ở gan, ở mỡ.
Rồi tất cả các thứ ở đâu đấy. Thế là nó mới gây ngộ độc.
Gây ngộ độc cũng gây ra rất nhiều tác hại.
Mà thường cái đầu tiên ngộ độc của những loại này.
nó ảnh hưởng đến những hệ thống
Hệ thần kinh, căng thẳng, lo lắng.
Rồi thì rất nhiều các vấn đề. Sau đó.
Gây rối loạn chuyển hóa của các cơ quan.
Đều là không tốt cả. Và cái này là.
Y văn thế giới người ta đã báo cáo rồi nhá.
Rất nhiều cháu bị ngộ độc vitamin D.
Trên thị trường có những chế phẩm liều cao.
Liều cao là người ta sẽ cho uống.
Tháng hoặc 4 tháng mới uống một lần.
Nhưng mẹ lại không biết.
Hoặc là vô tình lại mua cái sản phẩm đó.
Bây giờ cứ mỗi ngày cho con diệt một viên.
Tôi khuyên các bà mẹ là phải.
Tư vấn đúng về bác sĩ.
Nhi hoặc là dinh dưỡng người ta tư vấn.
Ngược lại, khi thiếu vitamin D.
Chúng ta cần bổ sung bằng cách nào?
Bởi vitamin D là một cái.
Vitamin mà hòa tan trong dầu mỡ.
Thế cho nên rất nhiều bà mẹ.
Ở cái lứa tuổi đang nuôi con.
Mà có con nhỏ ấy, nấu bột nấu cháo.
Hay ăn uống là chúng tôi cứ phải nhắc thường xuyên.
Các bà phải cho một.
Thìa dầu hoặc một thìa mỡ vào cái bát bột.
Hoặc bát cháo cho trẻ.
Mục đích để nó giúp.
Hấp thu tốt cái Vitamin.
Hòa tan trong dầu, trong đó có.
Vitamin D. Nếu mà quên cái chuyện.
Cho dầu vào thì vitamin D nó cũng.
Không hấp thu được và trẻ vẫn dẫn tới.
Là còi xương như thường. Mỗi một tuần.
Nên ăn vài bữa cá.
Ba bữa cá.
Tôm cua tức là hải sản.
Trứng. Tiếp theo trẻ em là trứng.
Là cái sản phẩm rất là tốt.
Một tuần có thể với trẻ em.
Có thể ăn năm sáu quả không sao cả.
Quả không sao cả. Thanh niên này.
Mà đang tập gym nó có thể mấy chục quả.
Không sao cả. Chúng ta hay có cái công thức là.
bốn quả trứng thì ăn một
Lòng đỏ. Nha. Nhưng mà anh ăn.
Bốn quả thì anh cứ cả ngày có bốn quả.
Thì anh chén cả bốn vòng đỏ. Nhưng mà.
Anh chén đến 10 quả trứng thì lúc đấy anh.
Ăn đến khoảng 4 đến 5 quả lòng đỏ thôi.
Vì trứng nó hấp thu rất là tốt. Ngay cả.
Trung niên và cao tuổi tôi vẫn khuyên.
Là ăn hai ba quả, hai ba bữa một tuần.
Rau quả hàng ngày, rau quả.
Hàng ngày thì chúng tôi hay khuyên là nó rất là.
Quan trọng. Cá hồi là một loại.
Cá béo là nguồn thực phẩm rất.
Giàu vitamin D. Theo cơ sở dữ liệu.
Thành phần thực phẩm của Mỹ.
Một khẩu phần cá hồi 100 g.
chứa từ ba trăm sáu mươi một sáu trăm tám mươi năm
Đến 685 IU vitamin D. Tuy nhiên.
Có sự khác biệt về lượng vitamin D.
Ở cá hồi tự nhiên hay cá hồi được nuôi.
Trung bình, cá hồi đánh bắt.
Tự nhiên có 988 IU vitamin D.
Mỗi 100 gram. Trong khi đó.
Cá hồi nuôi chỉ cung cấp khoảng
IU vitamin D cho mỗi 100 g.
Cá trích là một loài cá được nhiều.
Người dân ở các quốc gia sử dụng. Nó có thể.
Được ăn sống, đóng hộp, hun khói.
Hoặc muối. Loài cá nhỏ này cũng là.
Một trong những nguồn Vitamin tốt.
Nhất cá trích Đại Tây Dương tươi.
Cung cấp 1.628 iu.
Mỗi khẩu phần 100 gram nếu không có cá.
Tươi thì cá trích ngâm giấm cũng là.
Nguồn vitamin D tuyệt vời, cung cấp 600.

Gram. Tuy nhiên, cá trích ngâm.
Cũng chứa một lượng muối natri cao.
Dẫn đến một số người bị tiêu thụ quá nhiều.
Cá mòi cũng là một nguồn vitamin D.
Tốt với mỗi khẩu phần có chứa 272 IU.
Có một số loại cá béo khác.
Cũng là nguồn vitamin tốt.
Chẳng hạn như cá bơn lưỡi ngựa.
Và cá thu, cung cấp lần lượt.
Và 360 iu.
Mỗi khẩu phần 100 gram.
Dầu gan cá tuyết là thực phẩm chức năng.
Nhằm bổ sung vitamin D rất phổ biến hiện nay.
Nếu bạn không thích cá, uống dầu gan cá tuyết.
Có thể là giải pháp rất tốt.
Để đảm bảo lượng vitamin D cần thiết.
Cho cơ thể khỏe mạnh. Dầu gan cá tuyết.
Có khoảng 450 IU vitamin D.
Mỗi một muỗng cà phê 4,9 ml.
Dầu gan cá tuyết cũng là một nguồn.
Vitamin tuyệt vời, đủ 90.
Lượng được khuyến cáo. Tuy nhiên.
Vitamin A có thể độc với liều cao.
Do đó, hãy cẩn trọng với dầu gan cá tuyết.
Bạn cần đảm bảo là không dùng quá liều.
Nhiều người thích cá ngừ đóng hộp.
Vì hương vị của nó và có thể bảo quản.
Dễ dàng. Ngoài ra về mặt giá cả.
Thì cá ngừ đóng hộp cũng thường rẻ hơn.
Rất nhiều so với mua cá tươi.
Loại cá đóng hộp này thường chứa tới
36 EU vitamin D trong khẩu phần.
Tuy nhiên.
Người sử dụng cần lưu ý cá ngừ đóng hộp.
Có chứa methylmercury.
Đây là một chất độc được tìm thấy trong nhiều loại cá.
Nếu nó tích tụ trong cơ thể bạn.
Nó có thể gây ra các vấn đề về sức khỏe.
Nghiêm trọng. Hàu là một loại ngao sống.
Trong nước mặn có hương vị rất ngon.
Ít calor và đầy đủ chất dinh dưỡng.
Một con hẩu tự nhiên 100 g chỉ có
Calo nhưng chứa tới ba trăm.
Tôm là một loài động vật giáp xác rất phổ biến.
Ở nhiều quốc gia. Tuy nhiên, không giống như.
Hầu hết các nguồn vitamin D hải sản khác.
Tôm rất ít chất béo, song.
Vẫn chứa một lượng vitamin D tốt.
Với 152 IU mỗi khẩu phần.
Ngoài ra, tôm cũng chứa acid béo.
Omega 3 có lợi cho sức khỏe.
Mặc dù với lượng thấp hơn nhiều loại thực phẩm.
Dầu vitamin D khác. Những người không ăn cá.
Nên biết rằng hải sản không phải là nguồn.
Cung cấp vitamin D duy nhất, trong đó.
Trứng là một nguồn cung cấp vitamin D.
Khác rất bổ dưỡng tuyệt vời.
Trong khi hầu hết protein trong trứng được tìm thấy.
Ở lòng trắng thì chất béo, vitamin D.
Và khoáng chất được tìm thấy chủ yếu.
Ở lòng đỏ. Một lòng đỏ trứng điển hình.
Từ gà nuôi có chứa 18 đến 39 IU.
Vitamin D. Tuy nhiên.
Những con gà được nuôi thả trên đồng dưới.
Ánh sáng mặt trời thì sẽ sinh ra trứng.
Với mức độ cao gấp 3 đến 4 lần số lượng.
Vitamin D so với gà nuôi.
Ngoài ra, trứng từ những con gà được cho ăn.
Thức ăn giàu vitamin D thì lượng vitamin.
D có trong trứng của những con gà này.
Có thể lên tới 6.000 IU cho mỗi lòng đỏ.
Đó là một con số khổng lồ, gấp.
10 lần lượng khuyến cáo. Ngoài thực phẩm.
Bổ sung chất dinh dưỡng thì chỉ.
Có nấm là nguồn thực vật duy nhất có chứa.
Nhiều vitamin D, giống như con người.
Nấm chỉ có thể tổng hợp vitamin này.
Tiếp xúc với tia UV của ánh sáng mặt trời. Tuy nhiên, nấm sản xuất vitamin D2.
Trong khi động vật sản xuất vitamin D3.
Mặc dù vitamin D2 giúp tăng.
Nồng độ vitamin D trong máu, nhưng nó có thể.
Không hiệu quả như vitamin D3. Lượng.
Vitamin D trong 100 g nấm có chứa.
Tới 2.300 IU vitamin D.
Cao gần gấp 4 lần so với lượng khuyến cáo.
Trong trường hợp nguồn vitamin D tự nhiên.
Bị hạn chế, đặc biệt nếu bạn.
Ăn chay hoặc không thích cá thì.
Một số sản phẩm không chứa vitamin D tự nhiên.
Là nguồn thực phẩm bổ sung vitamin D.
Rất hữu hiệu như sữa bò.
Là loại sữa mà hầu hết mọi người đều uống.
Đây là nguồn dinh dưỡng rất tốt.
Bao gồm canxi, phốt pho và riboflavin.
Ở một số quốc gia.
Sữa bò được bổ sung vitamin D.
Với hàm lượng khoảng 130 IU mỗi cốc.
Tương đương với 237 ml.
Do vitamin D được tìm thấy.
Hầu như chỉ có trong các sản phẩm.
Động vật. Do vậy, người ăn chay.
Có nguy cơ thiếu vitamin D rất cao.
Do đó, các thực phẩm thay thế như.
Sữa đậu nành là thực phẩm bổ sung chất.
Dinh dưỡng, các vitamin và khoáng chất khác.
Tương tự có trong sữa bò.
Một cốc 237 ml sữa đậu nành.
Thường có từ 99 đến 100.
Ngoài ra, trong một số trường hợp.
Người mắc bệnh không dung nạp lactose.
Hoặc dị ứng với sữa thì có thể sử dụng.
Nước cam có bổ sung vitamin D.
và các chất dinh dưỡng khác.
Một cốc 230 ml nước cam được làm.
Dầu vitamin D có tới 142 IU vitamin D.
Một số loại ngũ cốc và bột yến.
Mạch ăn liền cũng được bổ sung vitamin D.
Với khẩu phần 1/2 chén.
Của những thực phẩm này có thể cung cấp.
Từ 55 cho đến 154 IU.
Vitamin D. Dành thời gian ra ngoài.
Nắng là cách tốt nhất để có được liều.
Vitamin D. Tuy nhiên, việc tiếp xúc.
Với ánh nắng mặt trời là rất khó đối với nhiều người.
Vì vậy, bổ sung vitamin D.
Bằng thực phẩm hoặc các loại thuốc.
Là phương pháp rất phổ biến. Tuy nhiên.
Chúng ta sử dụng phải hết sức lưu ý.
Và tuân theo sự giám sát của bác sĩ.